Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 5 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Theo thông tin từ Bộ Xây dựng thì trong năm 2022, bộ này sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan tăng cường nghiên cứu, đề xuất và hoàn thiện chính sách phát triển nhà ở xã hội theo chương trình của chính phủ.
Rà soát của Bộ Xây dựng cho thấy thời gian gần đây, qua công tác kiểm tra, một số tỉnh thành phố phát hiện và xử lý hàng trăm trường hợp tại các dự án nhà ở xã hội sử dụng không đúng mục đích, quy định, tự ý thay đổi thiết kế công trình, không đúng đối tượng mua hoặc cho thuê.
Trên cơ sở này, trong năm 2022, Bộ Xây dựng sẽ tập trung tăng cường nghiên cứu, phối hợp với Ngân hàng Nhà nước, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, các bộ, cơ quan, địa phương nghiên cứu, đề xuất và thực hiện chính sách hỗ trợ nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân theo chương trình phục hồi kinh tế của chính phủ.
Tính đến thời điểm này thì lượng khách đặt mua vé máy bay tăng cao đột biến, một số chuyến bay của các hãng hàng không đã thông báo cháy vé máy bay, không còn ghế trống.
Chặng bay vàng Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh của Vietnam Airlines từ ngày 5 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2 chỉ còn hạng thương gia với mức giá thấp nhất là gần 8,7 triệu đồng một vé khứ hồi.
Cao là gần 10,3 triệu đồng một vé.
Nếu hành khách muốn bay hãng Viettravel Airlines chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 2 thì sẽ không còn ghế.
Hãng chỉ còn vé chặng này từ ngày 10 tháng 2 với giá gần 1,9 triệu đồng một vé khứ hồi.
Trước Tết giá vé rất rẻ, giá cho hay đường bay vàng thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội của nhiều hãng chỉ 1,17 triệu đồng một vé một chiều.
Các kênh bán vé máy bay của hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways, các đường bay như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các đường bay du lịch như Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc, Thành phố Hồ Chí Minh Quy Nhơn, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo đều thông báo hết vé máy bay.
Tiếp tục điều hành chính sách tài khóa chủ động chặt chẽ phối hợp với chính sách tiền tệ linh hoạt, theo dõi sát diễn biến kinh tế thế giới, tình hình lạm phát chung.
Diễn biến giá cả các mặt hàng nhiên liệu và vật tư chiến lược là những giải pháp quản lý, điều hành, bình ổn giá sau dịp Tết Nguyên đán.
Theo Bộ Tài chính, sau Tết Nguyên đán, dự báo một số yếu tố gây áp lực lên mặt bằng giá chung là các mặt hàng xăng, dầu đang ở mức cao do chịu tác động từ thị trường thế giới.
Trong kỳ điều hành ngày 10 tháng 2, ngày 11 tháng 2, giá xăng dầu dự báo sẽ chịu áp lực điều chỉnh tăng rất lớn, từ đó gây sức ép đến giá các mặt hàng sử dụng xăng dầu là đầu vào cho sản xuất.
Bên cạnh đó, giá nhiều mặt hàng nguyên liệu, vật tư vẫn chịu áp lực lớn từ xu hướng tăng giá trên thế giới.
Ngoài ra, các chính sách hỗ trợ kích thích kinh tế cũng sẽ có tác động nhất định lên mặt bằng giá cả.
Ngoài ra, các địa phương cũng hạn chế tổ chức các hoạt động lễ hội, vui chơi đầu năm để phòng chống dịch COVID-19, do đó giá nhiều dịch vụ không có diễn biến bất thường.
Thưa quý vị, kèm theo sự phát triển của dịch vụ Internet Banking thì.

Ngày càng có nhiều đối tượng xấu lợi dụng sự cả tin của người dùng để lừa đảo và chiếm đoạt tiền bạc.
Mặc dù các ngân hàng thường xuyên khuyến cáo khách hàng về vấn đề bảo mật tài khoản.
Hầu như các ngân hàng thì thường xuyên khuyến cáo và yêu cầu người tiêu dùng phải đổi mật khẩu.
Nhưng cũng có khách hàng vẫn bị dính bẫy.
Mời quý vị theo dõi phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng về một chiêu thức lừa đảo.
Đó là chuyển nhầm tiền để chiếm đoạt tài sản. Vào cuối tháng 12 vừa qua, anh Vũ Văn Chính tại quận Hà Đông, Hà Nội nhận được số tiền 20.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Những hình ảnh, thông tin anh Chính nợ tiền, chiếm đoạt tài sản được gửi cho người thân, bạn bè qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Gặp những người mà người ta gọi điện cho tôi và tôi cũng có thanh minh và cũng có chứng minh là tôi là người làm việc và cũng không có vay của ai cả. Thế còn một số đối tượng đấy thì cũng có trao đổi lại. Thì tôi cũng có nói là nếu mà cứ tình trạng như vậy kéo dài tôi sẽ đưa ra chính quyền, cơ quan, nhờ cơ quan chức năng vào can thiệp.
Hầu hết chiêu thức lừa đảo này đều nhắm vào những người nhẹ dạ cả tin.
Cụ thể, sau khi đã có được một số thông tin cá nhân của người dùng như tên tuổi, số điện thoại, địa chỉ.
Các đối tượng lừa đảo sẽ cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến cho con mồi.
Kẻ lừa đảo sẽ giả danh là người thu hồi nợ của công ty tài chính để liên hệ với nạn nhân.
Lúc này, chúng có thể yêu cầu người dùng trả lại số tiền kia như một khoản vay nặng lãi.
Trước cái tình trạng thế này thì chúng tôi cũng đã đề nghị với những người dân trong trường hợp nhận được dòng tiền như thế.
Thì có thể liên hệ với ngân hàng, liên hệ với ngân hàng để mình xác thực lại cái khoản tiền đó là không phải là của người mình nhận được.
Có lý do chính đáng nào đó.
Hoặc là thậm chí là khi có dấu hiệu mà chúng ta đã nhắc ngân hàng rồi và chúng ta có thể hoàn trả lại.

Chúng ta có thể.
Trong trường hợp đối tượng mà có sử dụng những cái hình thức mà ép buộc thì chúng ta có thể báo lực lượng chức năng.
Để can thiệp và có những giải pháp, biện pháp để xử lý kịp thời.
Một chiêu thức khác của các đối tượng lừa đảo là lập ra trang web giả mạo ngân hàng.
Có giao diện giống với website của ngân hàng.
Sau đó tìm kiếm những trường hợp khách hàng chuyển khoản nhầm và đóng giả nhân viên ngân hàng hỗ trợ khắc phục sự cố.
Khi bị hại tin là thật, nhóm này gửi đường link đăng nhập vào trang web giả mạo.
Để chiếm đoạt thông tin, chiếm đoạt tiền trong tài khoản thật của khách hàng.
Khi download những cái app này về và cài cái app này trên điện thoại của chúng ta.
Thì cái điện thoại của chúng ta sẽ bị các đối tượng kiểm soát.
Có nghĩa là mọi cái truy vấn của chúng ta vào những các cái dịch vụ là chúng ta cũng bị đối tượng phát hiện.
Và chúng ta đối tượng nắm được thông tin dữ liệu đấy.
Từ đó các đối tượng có thể là chiếm đoạt tiền.
Mà hiện có thể nói trong thời gian vừa qua là những cái.
Cái tình trạng này nó diễn ra rất là phổ biến.
Và rất nhiều người bị lừa đảo qua cái thủ đoạn này.
Khi mà nhận được tiền chuyển nhầm thì đây chúng ta phải xác định, luôn luôn xác định ở trong đầu.
Đây là không phải là tiền của mình.
Nếu như mình chiếm hữu cái số tiền này mà không được sự đồng ý của chủ sở hữu.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng ta phải nhận thức như thế đã.
Thì khi chúng ta nhận thức được đây là hành vi vi phạm pháp luật rồi.
Thì chúng ta sẽ xử trí bằng cách là báo ngay.
Chính quyền địa phương, báo ngay với lực lượng công an nơi gần nhất.
Và có như vậy thì các cơ quan nhà nước, lực lượng công an mới có căn cứ để bảo vệ chúng ta.
Khi mà các cái đối tượng kia đến quấy nhiễu, làm phiền hoặc thậm chí là thu lãi của cái khoản vay đấy.
Trong trường hợp người dân bỗng dưng nhận được một khoản tiền chuyển nhầm.
Thì cần phải làm theo các bước sau.
Một, không sử dụng số tiền ấy vào việc chi tiêu cá nhân, chủ động liên hệ với ngân hàng để thông báo.
Hai, chủ tài khoản nên sắp xếp thời gian đến trực tiếp chi nhánh ngân hàng.
Để thực hiện việc xác minh và tiến hành chuyển lại.
Ba, không cung cấp mã OTP, tên đăng nhập, mật khẩu của tài khoản ngân hàng cho bất kỳ ai.
Kể cả họ có tự xưng là người thân, bạn bè, nhân viên ngân hàng hay cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, du xuân là một trong những nét văn hóa từ lâu của người Việt.
Năm nay, trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
thì người dân tại hà nội thường liên hệ với người việt
Lựa chọn những địa điểm gần trung tâm để không phải di chuyển nhiều và tránh lây lan dịch bệnh.
Một trong những địa điểm mà được nhiều người lựa chọn đó là đường Hoa Xuân, hành trình vàng son Tết Việt.
Nhiều gia đình đã tới đây để du xuân, ngắm cảnh và trải nghiệm những trò chơi hay phong tục tập quán mới lạ.
Phóng viên Duy Anh và Lê Anh đã có mặt để đem tới quý vị không khí du xuân tại Hà Nội.
Thưa quý vị, năm nay do bối cảnh dịch bệnh diễn biến vô cùng phức tạp.
Nên người dân thủ đô có xu hướng lựa chọn những địa điểm tại Hà Nội.
Đảm bảo công tác phòng dịch, thoáng mát, ít người làm địa điểm du xuân.
Vâng, trong những ngày này, nếu quý vị khán giả và gia đình vẫn chưa biết phải đi đâu.
Thì hãy cùng chúng tôi trải nghiệm tới đường hoa Hôm Hà Nội Xuân 2022.
Tại khu đô thị Mailand City, Hà Nội.
Chỉ hơn 8 giờ sáng, rất nhiều người đã có mặt tại Myland Hà Nội City.
Để vào tham quan tại đường Hoa Xuân 2024.
Cách trung tâm Hà Nội chỉ khoảng 10 phút đi xe, đường Hoa Xuân 2022.
Hai mở ra một không gian xuân đặc sắc, quy mô hơn 20.000 m2.
Du khách đến trải nghiệm có thể thưởng thức không gian trong lành.
Được trang trí bởi 35.000 chậu hoa, 200 loại hoa củ quả đầy màu sắc rực rỡ.
Được mang về từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Chúng tớ là thường thường hay đi du xuân quanh ngoại thành Hà Nội.
Nhất là đi đạp xe nữa, thành ra là cứ thích đi những cái điểm du xuân gần gần như thế.
Cái khu vui chơi này cũng có vẻ là quy mô.
Mà đẹp ấy. Nên là thu hút rất nhiều các bạn trẻ cũng như là bọn cô có tuổi thì cũng vẫn thích đến những cái nơi này.
Dù đây là địa điểm vui chơi thu hút nhiều khách du lịch tới tham quan.
Nhưng công tác phòng dịch luôn được đảm bảo.
Ban tổ chức đã yêu cầu người dân phải đo thân nhiệt.
Sát khuẩn tay và đeo khẩu trang ngay từ ngoài cổng ra vào.
Ở đây thì cái công tác phòng dịch thì rất là tốt.
Khách trước khi vào là phải quẹt mã QR sát khuẩn.
Và nhân viên cũng nhắc nhở là đeo khẩu trang.
Và đứng giãn cách. Vâng, vẫn còn một địa điểm nữa mà chúng tôi muốn quý vị khán giả có thể cùng chúng tôi đến trải nghiệm.
Đó là phố đi bộ Pont de Long Biên và chúng tôi sẽ di chuyển đến đó bằng chiếc xe xích lô này đây.
Có một điểm vô cùng bất ngờ là dịch vụ xích lô ở đây hoàn toàn miễn phí.
Mời quý vị cùng chúng tôi trải nghiệm. Let's.
Phố đi bộ Pont de Long Biên mang đến không khí bán buôn tấp nập của nền kinh tế vỉa hè.
Những năm đầu thế kỷ 19.
Dãy cửa hàng tại đây mang dáng dấp cổ kính, mái ngói thâm nâu đúng phong cách Hà Nội 36 phố phường.
Những ban công tầng 2 hay gian gác mái theo lối kiến trúc Pháp đặc trưng của phố thị sầm uất.
Nhưng vẫn ẩn giấu nét riêng tư cuốn hút.
Ở đây khá là đẹp và có không gian thoáng mát.
Bọn em chọn đến đây với cả ở đây có những gian hàng ẩm thực ạ.
Bọn em cũng rất thích ăn các món ăn, thế nên bọn em muốn đến đây tìm hiểu.
Đây cũng là một địa điểm lý tưởng để cho.
Người dân Hà Nội đến tham quan, đưa gia đình đến để vui xuân.
Du khách thì đến rất là đông, ban tổ chức cũng.
Tuy nhiên là ban tổ chức cũng đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Chuẩn bị đầy đủ để đảm bảo cho du khách tham quan vui xuân.
Dù nằm ngoài nội thành Hà Nội, nhưng du khách khi đến với đường Hoa Xuân 2024.
Có thể di chuyển bằng xe buýt miễn phí của ban tổ chức từ trong thành phố.
Hơn nữa, vé vào cửa và các trò chơi cũng hoàn toàn miễn phí.
Sau một thời gian dài im ắng vì dịch bệnh, du lịch mùa Tết 2022 đã sôi động hơn.
Nhưng xu hướng thiên về những nơi rộng rãi, vắng vẻ hay các dịch vụ riêng biệt.
Đảm bảo nhu cầu được đi, được khám phá nhưng vẫn đảm bảo an toàn của du khách.
Những năm gần đây, trào lưu chơi đồng hồ cổ đang dần hồi sinh.
Khác với những chiếc đồng hồ hiện đại, những chiếc đồng hồ cổ đòi hỏi người chơi.
Cần có sự tinh tế, hiểu biết nhất định để cảm nhận được vẻ đẹp xưa cũ nhuốm màu thời gian của.
Đồng hồ. Do đó, nếu yêu đồng hồ cổ và muốn lựa chọn cho mình.
Chiếc đồng hồ ưng ý thì người tiêu dùng cần trang bị một số kiến thức cơ bản để có thể hiểu và gắn bó với những cỗ máy thời gian này. Để hiểu hơn về điều này thì mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ anh Phạm Văn Đoàn, người sưu tầm và phục chế đồng hồ cổ trong phóng sự sau. Vâng, thưa anh, trong những năm gần đây thì nhiều người bắt đầu tìm đến đồng hồ cổ để trang trí.
Và làm đẹp cho ngôi nhà. Vậy không biết là một chiếc đồng hồ cổ đẹp và giá trị thì.
Sẽ hội tụ những yếu tố nào?
Trước tiên thì về yếu tố ngoại hình, hình thức thì người chơi nên sưu tầm tìm hiểu những cái nó còn hình thức bên ngoài.
Còn nguyên bản, một số cái chi tiết nó còn phải nguyên. Ví dụ như cái chi tiết như này chẳng hạn.
Thì nó còn phải đảm bảo còn nguyên như thế.
Và thứ hai là liên quan đến cỗ máy. Cỗ máy còn phải được cũ cổ.
Nhưng mà phải hoạt động trơn tru.
Vậy để bảo quản được một chiếc đồng hồ cổ được bền lâu.
Thì cần phải làm những gì ạ?
Cái tiêu chí đầu tiên thì khi mà để bảo quản đồng hồ.
Thì mình trước khi người mua về một sản phẩm về.
Thì mình phải được, nhất định là phải được.
Kiểm tra về bảo dưỡng máy móc.
Rồi cái thứ hai nữa là.
Cái vỏ, cái hiện trạng bên ngoài.
Được đảm bảo sạch sẽ.
Rồi khi mình treo lên tường.
Thì mình phải đảm bảo khoan kiểm tra cái.
Góc độ treo.
Nó có khô ráo hay là bị ẩm ướt hay bị nóng quá hay không.
Nếu mà treo ở cái nơi ẩm ướt quá.
Thì nó về cái đồng hồ treo tường.
Thì có thể nó sẽ tạo ra cái độ ẩm.
Nó sẽ bị hỏng, cái hư cái vỏ.
Và nó sẽ âm thanh nó sẽ không được ngân nga.
Như cái chỗ, như cái vỏ thùng khác.
Thì tự nhiên nó bị mất tiếng âm.
Và ví dụ như để bàn cũng thế.
Nếu mình để cái chỗ nó ẩm ướt quá.
Thì cái họa tiết.
Những cái chi tiết này vua Hình Dung.
Nước nó vào nhiều.
Nó sẽ bị oxy hóa đi.
Thậm chí những cái đồng hồ cây cũng thế.
Nếu đồng hồ cây mà mình để trong góc ẩm quá.
Thì vỏ nó cũng bị ẩm.
Và thậm chí ngược lại.
Để chỗ cái nơi nó nóng nóng quá.
Thì nó sẽ tạo ra cái hiệu máy móc nó sẽ bị khô.
Nhanh khô dầu.
Nó tạo ra cái hoạt động không ổn định.
Vậy một chiếc đồng hồ cổ thì có giá thành như thế nào thưa anh?
Thực ra cái xu thế chơi đồng hồ cổ.
Mới trở lại đây tầm khoảng hơn chục năm.
Thì ngày trước thì để sưu tầm được một chiếc đồng hồ rất là khó.
Tại vì về cái kinh tế rất là cao.
Giá trị cao.
Bây giờ trở lại 15 hơn chục năm trở lại đây.
Thì cái xu thế mở cửa.
Và những chiếc đồng hồ sẽ được đưa về.
Đã được đưa về Việt Nam mình.
Thì người chơi rất nhiều người có thể được tiếp cận chơi.
Thậm chí nó có giá.
Cái sản phẩm nó chỉ dao động.
Người chơi có thể đầu tư tầm 3 đến 5 triệu.
Là có thể chơi được một chiếc đồng hồ rồi.
Vâng, cảm ơn anh.
Và tư vấn trên cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
kính chào tạm biệt quý vị